Tuyên truyền về việc không sử dụng rác thải nhựa và tăng cái ý thức của sinh viên đối với cái việc bảo vệ môi trường, cũng như là nói lên cái tầm quan trọng của cái việc rác thải nhựa nó đã ảnh hưởng đến sự sống, đến môi trường sống của chúng ta như thế nào. Tuy nhiên, từ chính sách tới thực tế, triển khai vẫn còn nhiều khoảng cách lớn và thiếu sự nhất quán.
Không chỉ từ cơ quan quản lý tới nhân dân mà còn cả sự tự thay đổi từ doanh nghiệp sản xuất và kinh doanh.
Chúng ta cũng chỉ mới đi ở hình thức về phong trào thôi.
Cũng chưa có một sự kết hợp rộng rãi từ các cơ quan, từ nhà nước.
Cho tới các hiệp hội, các hiệp hội tiêu dùng, các tổ chức phi chính phủ.
Rồi các cái trung tâm về các nhà sản xuất, rồi các cái đơn vị trung tâm thương mại bán lẻ.
Thành ra chúng ta cần phải có một cái kế hoạch hành động nó cụ thể và kết hợp giữa các cái đối tác với nhau.
Để thành ra một cái chiến lược nó cụ thể và rõ ràng hơn.
Thì như vậy thì chúng ta mới thấy rằng là cái chiến lược chúng ta mới làm được dài hạn.
Và nó có ý nghĩa và chiều sâu thì lúc đó sẽ gây một cái tác động rất là lớn lên xã hội.
Để người ta quan tâm và người ta sẽ từ.
Từ người ta sẽ thay đổi cái hành vi đó.
Quan trọng nhất nó tạo thành một cái phong trào sâu rộng trong xã hội.
Nên cái thành công gần như chúng ta đã thấy rằng rõ ràng và người dân nhận thức khác.
Cái quan trọng hơn nữa là chúng ta sẽ có một bước nữa là đưa những cơ chính sách.
Để tạo ra những công cụ kinh tế để khẳng định rằng nếu tiếp tục những ngành sản xuất nhựa.
Mà đi theo hướng như vậy là sẽ không có hiệu quả.
Và bị tẩy chay và sẽ phải trả giá.
Và thay thế vào đó là chúng ta sẽ tạo ra những sản phẩm truyền thống.
Sử dụng nhiều lần, thay đổi cái hành vi, thái độ con người.
Và chúng ta cũng phải tính đến cái việc là chuyển đổi cả cái ngành kinh tế nhựa.
Theo hướng bền vững đó.
Với mục tiêu đến năm 2020, Việt Nam sẽ giảm 65% số lượng túi ni lông.
Dùng tại các siêu thị và trung tâm thương mại lớn, hạn chế thải ra môi trường.
Đây là cam kết ban đầu, nhưng.
Có thể thấy quyết tâm lớn để giành lại màu xanh từ.